Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh cũng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 tài xế xe tải.
Do tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống covid mười chín.
Vào lúc 21 h ngày hai tháng 9, công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra một xe đầu kéo.
Đang đậu tại khu lưu trú tập trung dành cho tài xế phụ xe tải tại thị trấn Di Linh.
Và phát hiện trong cabin có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về.
Và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly sử dụng.
Hiện công an huyện thì đang toàn củng cố hồ sơ, tài liệu liên quan để kiểm tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.